Từ đó sẽ điều tra, xử lý theo quy định pháp luật tùy theo tính chất, mức độ của các cá nhân vi phạm. Đại diện Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết, vào ngày 26 tháng 3, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương mời chủ tài khoản đăng video trên TikTok lên trụ sở làm việc vì hành vi kêu gọi fan chính nghĩa tụ tập biểu tình tại khu du lịch Đại Nam ủng hộ bà Nguyễn Phương Hằng.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện Lê Văn Phụng, sinh năm 1990, tạm trú phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, đã sử dụng tài khoản mạng xã hội TikTok có tên.
Còng Phụng Unique Post đăng tải một video có nội dung kêu gọi nhiều người tham gia biểu tình ủng hộ bà Nguyễn Phương Hằng trước cổng khu du lịch Đại Nam, phường An Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tại buổi làm việc với cơ quan công an, Phụng thừa nhận vào trưa ngày 26 tháng 3 có đăng tải video nói trên mạng TikTok nhưng không có mục đích gì khác ngoài việc câu like, câu view.
Ngoài ra, Công an tp Hồ Chí Minh cũng đang xác minh, điều tra những đối tượng tung tin thất thiệt việc bà Nguyễn Phương Hằng được thả tại ngoại sau khi bị bắt giữ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã âm thầm điều tra, củng cố chứng cứ liên tục 5 tháng trước khi bắt bà Nguyễn Phương Hằng.
Quá trình này, cơ quan chức năng đã có ít nhất 4 lần mời bà Nguyễn Phương Hằng lên nhắc nhở khuyến cáo.
Tuy nhiên, bà Nguyễn Phương Hằng né tránh, tỏ thái độ thách thức, không chấp hành khuyến cáo, phân tích của các cơ quan chức năng.
Công an tp hcm cũng tiếp nhận nhiều đơn của các cá nhân tố cáo bị bà Hằng xúc phạm danh dự, nhục mạ, lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, cũng như đe dọa giết người.
Thông qua việc phát ngôn trực tiếp trên mạng Internet, Facebook, YouTube.
Sau khi tiếp nhận đơn tố cáo, cơ quan chức năng đã xem xét xử lý.
Trước đó, giữa tháng 4 năm 2021, Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông tp hcm đã mời bà Hằng lên làm việc.
Xử phạt hành chính số tiền 7,5 triệu đồng vì thông tin sai sự thật chính quyền tỉnh Bình Thuận bao che cho ông Võ Hoàng Yên.
Bước đầu xác minh, bà Nguyễn Phương Hằng đã sử dụng 12 kênh trên mạng xã hội để xúc phạm, xuyên tạc, nhục mạ người khác.
Có thể thấy quá trình điều tra vụ án này vẫn đang được tiến hành và những đối tượng liên quan cũng đang được cơ quan chức năng điều tra xử lý.
Hy vọng với sự hợp tác và tâm lý ổn định của bà Phương Hằng, quá trình điều tra sẽ sớm có kết luận.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt, ông Dũng Lò Vôi sẽ thay vợ điều hành công ty Đại Nam.
Cũng theo một bài viết khác trên báo Dân Việt, ông Võ Kim Thanh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam cho biết.
Công ty vẫn hoạt động bình thường, khu du lịch Đại Nam vẫn mở cửa đón khách.
Về việc người điều hành công ty, ông Thanh cho biết tạm thời ông Huỳnh Uy Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị sẽ điều hành thay cho vợ là bà Nguyễn Phương Hằng.
Theo ông Thanh, công ty cổ phần Đại Nam.
Có nhiều phó tổng giám đốc, mỗi người phụ trách một lĩnh vực.
Còn bà Hằng là tổng giám đốc sẽ điều hành chung.
Trước đây, ông Dũng vẫn thường xuyên hỗ trợ công việc cho vợ, chứ không hoàn toàn giao phó hết cho bà Hằng.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam cho biết.
Mọi hoạt động tại công ty, khu du lịch Đại Nam vẫn diễn ra bình thường.
Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để hỗ trợ anh Dũng trong giai đoạn này.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt, quản lý hoạt động livestream thế nào?
Có thể thấy mọi phát ngôn, những lời lẽ xúc phạm của bà Nguyễn Phương Hằng.
Đều bắt nguồn từ những video livestream được phát trực tiếp thường xuyên.
Trên các nền tảng mạng xã hội của vị CEO Đại Nam.
Vậy phải chăng đã đến lúc việc quản lý hoạt động livestream cần được chú trọng hơn hết?
Trước khi có thêm những vụ việc nghiêm trọng hơn xảy ra.
Bài viết "Bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt, quản lý hoạt động livestream thế nào?"
Trên báo Lao động đề cập đến việc bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt mới đây.
Do có nhiều live stream xuyên tạc.
Vi phạm pháp luật. Nhiều người đặt ra vấn đề cần có quy định để quản lý các hoạt động livestream.
Tránh gây ra các hệ lụy tiêu cực cho xã hội.
Từ tháng 3 năm 2021 tới nay, bà Nguyễn Phương Hằng đã thông qua các tài khoản mạng xã hội.
Như YouTube, Facebook, TikTok để live stream đưa các thông tin chưa được kiểm chứng.
Làm xúc phạm tới uy tín danh dự của nhiều tổ chức cá nhân.
Trước khi bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt, các cơ quan chức năng của tp hcm.
Đã nhiều lần mời bà này lên làm việc để nhắc nhở, khuyến cáo không tiếp tục các hoạt động vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, bà Hằng không thực hiện mà thách thức cơ quan chức năng, coi thường công luận.
Tiếp tục phát ngôn vu khống, nhục mạ các cá nhân.
Nhiều ý kiến cho rằng những việc như vậy không chỉ vi phạm pháp luật mà còn đang gây ảnh hưởng.
Tới truyền thống văn hóa dân tộc, gây bất bình trong quần chúng nhân dân.
Vì thế cần có quy định để quản lý các hoạt động livestream.
Thực tế, dự thảo sửa đổi Nghị định 72 về quản lý cung cấp sử dụng dịch vụ Internet.
Và thông tin trên mạng, đưa ra lấy ý kiến từ tháng 7 năm 2021 đã đề xuất.
Chỉ các trang mạng xã hội đã được Bộ Thông tin và Truyền thông cấp giấy phép cung cấp dịch vụ mạng xã hội.
Mới có quyền cung cấp dịch vụ phát video trực tuyến, livestream hoặc các dịch vụ có phát sinh doanh thu.
Hiện nay, mọi tài khoản đáp ứng điều kiện của các mạng xã hội đều có thể livestream và bật kiếm tiền.
Tuy vậy, theo dự báo sửa đổi Nghị định 72, các mạng xã hội nói chung và các tổ chức cá nhân nước ngoài.
Cung cấp thông tin qua biên giới dưới hình thức mạng xã hội chỉ được cho phép các tài khoản trang kênh.
Tại Việt Nam được phát livestream khi các tài khoản này đã thông báo thông tin liên hệ với Bộ Thông tin Truyền thông.
Cũng theo dự thảo, dù livestream hay không, các tài khoản, trang cộng đồng, kênh nội dung trên mạng xã hội.
Trong nước hoặc mạng xã hội nước ngoài cung cấp xuyên biên giới vào Việt Nam có lượng người theo dõi.
Đăng ký từ 10.000 người trở lên phải thông báo thông tin liên hệ với bộ.
Những tài khoản, trang cộng đồng kênh nội dung trên mạng xã hội có lượng người theo dõi, đăng ký.
Dưới 10 người không phải thông báo thông tin liên hệ với bộ, nhưng nếu muốn livestream.
Hoặc tham gia các dịch vụ có phát sinh doanh thu dưới mọi hình thức thì cũng phải thông báo.
Dự thảo cũng quy định thời hạn để gỡ bỏ nội dung vi phạm đối với video livestream.
Cũng ngắn hơn các nội dung vi phạm khác.
Trong khi với các thông tin vi phạm pháp luật nói chung, các tổ chức cá nhân nước ngoài cung cấp dịch vụ mạng.
Phải tiến hành gỡ bỏ trong vòng 24 giờ kể từ khi có thông báo của Bộ Thông tin Truyền thông.
Thì đối với livestream vi phạm pháp luật phải được thực hiện việc ngăn chặn, gỡ bỏ chậm nhất là 3 giờ.
Kể từ thời điểm có yêu cầu của Bộ.
Luật sư La Văn Thái, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng hoạt động video phát trực tuyến livestream.
Trên mạng xã hội đã mở ra cơ hội rất lớn cho việc giao lưu, chia sẻ thông tin, thương mại điện tử.
Nhưng cũng dẫn đến rất nhiều hệ lụy tiêu cực như bán hàng lậu, hàng cấm, lừa đảo, tổ chức truyền bá tin giả.
Luật sư La Văn Thái cho biết, vì vậy việc bổ sung quy định về cơ chế quản lý đối với các tài khoản.
Thực hiện livestream trên các mạng xã hội là rất cần thiết.
Cùng trao đổi với phóng viên, một số KOLs, người có ảnh hưởng trên mạng xã hội cũng cho rằng.
Khi đã đăng ký chính thức với Bộ Thông tin Truyền thông thì người dùng mạng xã hội.
Đặc biệt là các KOL khi đăng tải thông tin hoặc thực hiện livestream chắc chắn sẽ có trách nhiệm hơn.
Góp phần giảm bớt các hiện tượng gây dối trật tự trên mạng xã hội.
Đại diện Cục Phát hành Truyền hình và Thông tin Điện tử cho biết, dự thảo mới đang trong quá trình.
Lấy ý kiến và hoàn thiện. Vì quy định chủ tài khoản mạng xã hội cần thông báo thông tin liên hệ.
Tới Bộ Thông tin Truyền thông mới được livestream là một thủ tục gửi thông báo có mẫu sẵn rất đơn giản.
Còn quy định những người mở kênh kiếm tiền trên mạng xã hội xuyên biên giới như Facebook.
YouTube phải thông báo mình là ai ở đâu để cơ quan quản lý biết là cần thiết.
Có thể thấy, sau thái độ không hợp tác, coi thường pháp luật những ngày đầu bị bắt.
Sức khỏe và tâm lý bà Phương Hằng đã ổn định hơn, bà Hằng cũng hợp tác với cơ quan chức năng.
Hiện tại quá trình điều tra đang được mở rộng và những người liên quan đến vụ việc cũng sẽ tiếp tục.
Được lấy lời khai, thu thập chứng cứ bổ sung.
Những thông tin tiếp theo xung quanh vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.